Các thương hiệu thời trang xuất hiện ngày càng nhiều.
Cùng với thói quen mua sắm hiện tại.
Phần lớn đồ may mặc trên thực tế không được mặc nhiều hoặc bị vứt bỏ.
Chỉ sau một thời gian ngắn do hỏng, không vừa nữa hoặc lỗi mốt.
Hầu hết quần áo bị vứt bỏ sẽ đi đến các bãi rác.
Tuy nhiên, khi chôn lấp, vải nhuộm hoặc vải sợi tổng hợp khó phân hủy.
Không khác gì rác thải nhựa.
Vậy chúng ta cần có giải pháp như thế nào cho vấn đề này?
Đây là một chiếc quần jean cũ đã qua sử dụng.
Bạn nghĩ sẽ làm gì với chúng?
Vứt quần đi không sử dụng nữa.
Hay có thể trao tặng ai đó đang cần.
Nhưng có một cô phù thủy nhỏ lại biến hóa chúng thành những phụ kiện rất đáng yêu.
hãy xem phim này và hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Các bạn trong chương trình Muôn màu cuộc sống ngày hôm nay.
Xin mời quý vị hãy cùng với tôi tìm hiểu và trải nghiệm tại một tiệm đồ phụ kiện rất đặc biệt.
Bởi vì những sản phẩm ở đây đều được tái chế từ những chiếc quần jean đã qua sử dụng.
Những chiếc quần jean cũ tưởng chừng sẽ vứt đi.
Nhưng đây lại là một nguyên liệu quý giá.
Cho thời trang tái chế túi xách, giày dép, ba lô.
Làm mới những đồ cũ vừa là một cách sống xanh, vừa giúp hạn chế mua sắm và lãng phí đồ dùng.
Đây chính là ý tưởng của cô gái Nguyễn Hải Yến đến từ Bắc Giang.
Công việc hàng ngày của Yến bắt đầu từ việc cắt từng bộ phận của những chiếc quần jean.
Định hình sản phẩm sẽ làm và cuối cùng là may hoàn chỉnh thành những chiếc túi, chiếc mũ.
Mình rất là yêu thích những cái món đồ handmade.
Thì trước đây từ hồi sinh viên thì mình cũng đã tìm hiểu để may những chiếc túi xách.
Và hồi đấy thì mình mới chỉ may những chiếc túi xách từ vải mới ấy, những cái vải nguyên liệu may túi có sẵn.
Nhưng mà mình cũng không, tuy nó cũng có độc đáo nhưng mà mình vẫn không thích lắm.
Mình vẫn muốn tìm một cái sản phẩm nào đấy mà nó có cái sự độc đáo riêng.
Một lần tình cờ thì mình lại mang chiếc quần cũ của mình ra cắt may thành túi xách ấy.
Thì mình có đăng lên mạng xã hội khoe thì thấy mọi người rất là thích thú và hưởng ứng.
Thì lúc đấy mình mới nghĩ là tại sao mình không mang cái chất liệu là quần jean cũ ra may túi xách.
Bởi vì là cái nguyên liệu đồ jean ấy, bản thân của nó rất là bền và độc đáo, rất thích hợp để may túi xách.
Vì vậy mà từ đấy thì mình đã thử may túi xách từ đồ jean và thấy khá là phù hợp.
Quần jean cũ hàng thùng chính là nguồn nguyên liệu Yến lựa chọn.
Bất kể nơi nào.
Có quần vứt đi đều được Yến liên hệ và nhập về.
Nhìn những chiếc quần đã bạc màu, nhăn nheo, tưởng không thể sử dụng, nhưng không ai nghĩ.
Chỉ sau một vài đường kéo, đường chỉ của Yến mà từng phụ kiện tiện lợi đã được sinh ra.
Không cần phân loại, chọn lựa.
Với cô gái này, mọi chiếc quần cũ đến mấy.
Cũng đều có thể sử dụng để làm được mọi đồ vật tùy ý.
Những chiếc quần jean được giặt sạch, phơi khô và lựa chọn giữ lại những chi tiết đặc trưng.
Các bộ phận của quần được Yến lựa chọn thường là ống quần, đai quần, túi quần.
Khi mà may túi thì mình sẽ thường tận dụng tất cả những cái chi tiết của quần và mình biến những cái chi tiết độc đáo của quần jean, ví dụ như là đai quần, đỉa quần hoặc là túi quần. Đó là những cái chi tiết độc đáo của đồ jean thì mình lại lấy chính những cái chi tiết đấy biến chúng thành điểm nhấn của những cái chiếc túi xách của mình.
Khi định hình được ý tưởng, Yến tiến hành cắt, ghép, may để hoàn thiện thành sản phẩm mới.
Công đoạn khó nhằn và thú vị nhất chính là việc lên ý tưởng và ghép nối những mảnh vải khác nhau tạo thành những sản phẩm hài hòa nhất.
Không xuất phát từ chuyên ngành học thời trang, cũng chẳng qua một trường lớp chuyên về cắt may. Bằng niềm đam mê với việc làm phụ kiện từ vải tái chế mà dần dần Yến đã tạo được một thương hiệu đồ phụ kiện handmade riêng cho mình.
Đơn giản chỉ là thích làm phụ kiện nên học cách làm túi, chứ không hẳn biết cắt may.
Nhưng mỗi sản phẩm mà Yến tạo ra đều có những nét rất độc đáo và không cái nào giống cái nào.
Các sản phẩm tạo ra có những hình thù khác nhau, từ túi xách, ba lô cho đến dép đi trong nhà.
Các đồ phụ kiện được làm nên từ các loại quần jean tái chế khác nhau nên có những họa tiết trang trí rất đặc biệt.
Khó mà có thể làm ra sản phẩm thứ hai giống y hệt.
Những khách hàng ủng hộ sản phẩm đa phần là những bạn yêu thích sự mới lạ và quan tâm đến vấn đề môi trường, muốn sử dụng vật liệu tái chế từ đồ cũ.
Hôm nay mình đến thì mình mua một chiếc ba lô dành cho
Thế nên là mình đến đây mua một chiếc về cho em.
Theo mình thấy thì may các sản phẩm từ vải jean như vậy thì có thể giúp giảm bớt ô nhiễm môi trường.
Có thể tận dụng được, có thể tái chế được một số đồ ta không bỏ đi, nó rất có hữu ích.
Dạ, tình cờ mình có lên các trang mạng xã hội để tìm một chiếc mũ phù hợp với những ngày hè.
Nắng nóng như thế này thì mình đã lướt qua fanpage của Mèo Tôm và thấy sản phẩm ở đó rất chi là hay, đẹp và thú vị.
Nên là mình đã quyết tâm vào fanpage để tìm thử thì thấy thực sự là các đồ ở đây rất rất chi là phù hợp với mình.
Nên là mình đã có một hôm ghé thăm Mèo Tôm và mua những món đồ mình thích, và mình đã mua được một chiếc mũ.
Chiếc mũ này thì.
Mình thấy nó rất chi là dễ phối đồ và phù hợp cho mọi người.
Không chỉ mua trực tiếp tại cửa hàng, nhiều vị khách đã ngỏ ý đặt sản phẩm từ những chiếc quần jean cũ.

Khi mà nhận được những chiếc quần mọi người gửi tặng thì mỗi chiếc quần lại cho mình một cảm hứng riêng.
Chiếc quần này thì mình đã liên tưởng là làm chiếc túi xách chẳng hạn.
Chiếc quần kia mình lại thấy thích hợp là một chiếc ba lô hoặc là một chiếc túi đeo chéo.
Mỗi cái quần sẽ cho mình một cái cảm hứng và một cái sáng tạo riêng.
Ngày hôm nay thì mình mang đến những chiếc quần jean cũ của mình.
Có những cái chiếc quần đã cất trong tủ từ năm lớp 10 đến nay là 5-6 năm rồi.
Và mình mang đến để rất là may mắn là biết đến chị Yến.
Quen được chị Yến và biết đến Mèo Tôn Handmade là nhờ chị Yến tái chế lại những cái chiếc quần jean này.
Thành những cái ba lô, thành những cái túi xách mà những cái sản phẩm mà mình mong muốn là mình muốn để thiết kế riêng cho mình.
Hiện nay thì số lượng rác thải ngày càng nhiều, càng ngày càng nhiều.
Mỗi ngày là thải ra bao nhiêu rác thải thời trang rồi rác thải tất cả mọi thể loại.
Tái chế những cái chiếc quần jean này, những cái đồ jean cũ thành những cái sản phẩm mới.
Nó giảm thiểu lượng rác thải ra môi trường.
Và cái việc mà chị Yến làm, mình cảm thấy là nó rất là ý nghĩa.
Ý nghĩa đối với bản thân mình, ý nghĩa với xã hội.
Mới đây, Yến đã cho ra lò sản phẩm túi xách độc đáo từ những chiếc quần jean cũ.
Nhận được nhiều phản hồi tích cực của khách hàng.
Các mặt hàng tại tiệm của Yến thường có giá dao động từ 100 đến 400 nghìn đồng.
Rẻ hơn so với các sản phẩm được may bằng vải mới hay vải chuyên dụng.
Quý vị thân mến, và bây giờ thì tôi sẽ trải nghiệm làm những chiếc túi và phụ kiện.
Từ những chiếc quần jean cũ như thế này cùng với Yến.
Yến ơi, để làm một chiếc túi như thế này thì cần phải có những quy trình như thế nào?
Đây là chiếc túi đơn giản nhất dành cho những cái người cơ bản mới học ấy.
Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn bạn cách làm một chiếc túi này từ một chiếc quần đùi.
Như bên này chẳng hạn. Đây.
Cách làm đầu tiên thì bạn sẽ cắt đôi chiếc quần ra.
Thì chính một phần chiếc quần này chính là một chiếc túi.
Cái phần quai túi ấy thì sẽ chính là cái phần con đỉa như thế này.
Bây giờ Giang sẽ giúp mình dùng con dao bọc giấy này để tách cái phần chỉ này ra.
Để cho chiếc quần nó dài hơn, cái túi của mình sẽ dài hơn.
Khi mà tách chỉ thì chúng mình thường sử dụng dao bọc giấy.
Sẽ dễ hơn là dùng kéo.
Thế ví dụ như mà để làm một chiếc túi.
Như thế này thì cần một thời gian bao lâu?
Ví dụ như là mình quen rồi thì cắt may chiếc túi này mình mất khoảng 15-20 phút thôi.
Bởi vì cái túi này là cái túi đơn giản nhất. Đấy.
Giang giúp mình dùng kéo cắt một đường.
Tức là mình sẽ cắt đôi chiếc quần ra ấy.
Nhưng mà mình không quen nên mình sẽ cắt từng phần một.
Và bây giờ mình sẽ cắt những cái phần thừa.
Để cho cái túi nó trở lên vuông góc.
Đây, Giang đã hình dung ra một cái túi chưa?
Cái đai này nó lại ở giữa.
Vì vậy bây giờ mình sẽ tháo ra và
Chút nữa mình sẽ may sang bên này.
Giang sẽ cho dao vào đây và đi một đường.
Cẩn thận không đứt nha, à không rách vải ở dưới ấy.
Như vậy là chúng ta đã cắt được một chiếc túi rồi.
Và bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu tiến hành may nhé.
Quý vị thân mến.
Và vừa rồi thì tôi với Yến đã cắt xong một mảnh vải để may thành một cái túi.
Và bây giờ thì chúng tôi sẽ tiếp tục đến với công đoạn tiếp theo.
Để may một chiếc túi như thế này thì chúng ta sẽ may lộn túi.
Vì vậy mà mình sẽ đặt hai mặt phải vào với nhau này.
Và mình bắt đầu mình may một đường như thế này.
Một đường đây và một đường đáy.
Mình sẽ may thử cho ra một đoạn đầu và sau đó Giang sẽ may hoàn thành.

Giang chỉ cần đạp chân ga chậm chậm lại là được.
Sau khi may xong thì chúng ta sẽ gạt chân vịt lên và kéo nó ra.
Bây giờ Giang có thể thử.
Sau đó bây giờ mình sẽ nhõng chân ga.
Đó, đúng rồi.
Chậm chậm thôi.
Bây giờ chúng ta sẽ tiến hành may đáy.
Kéo căng cái phần đáy ra.
Và chúng mình sẽ may một đường ở đây.
Tiếp tục đi hết đường luôn.
Chúng ta sẽ may cái đai quần lúc nãy đã tháo ra vào đây.
Bây giờ chúng ta sẽ may một cái đai quần nữa vào bên này.
Nhấc chân vịt lên.
Đây được gọi là cúc 4 chi tiết.
Để đóng chiếc cúc này thì chúng ta phải cần có dụng cụ hỗ trợ này.
Đây là một chiếc đai quần mà chúng mình đã sơ chế từ trước.
Thì bây giờ Giang sẽ giúp mình may một đường nối hai chiếc đai này lại với nhau.
Để có một cái độ dài vừa vừa đúng bằng một chiếc quai túi ấy.
Bước tiếp theo chúng ta sẽ sử dụng hai chiếc móc như thế này.
Để may vào túi.
May vào quai túi.
Như thế.
Thì mình cũng sẽ làm cái bên này.
Và tôi đã hoàn thành xong chiếc quai.
Thao tác cuối cùng là sẽ gắn quai này vào với túi.
Hoàn thành xong rồi.
Quý vị thấy không?
Một chiếc túi. Dù đây là lần đầu tiên tôi làm.
Thế nhưng mà cũng được gọi là hoàn chỉnh.
Yến đánh giá như thế nào về chiếc túi này của mình?
Giang lần đầu, đây là lần đầu sử dụng máy may.
Và lần đầu may thì mình thấy một chiếc túi như này cũng khá là hoàn thiện rồi đấy.
Mình sẽ chấm cho bạn 9 điểm.
Và xin chúc Yến là sẽ ngày càng phát triển thương hiệu mèo tôm của mình hơn nữa nhé. Cảm ơn Giang. Cảm ơn. Quý vị thân mến, và chương trình Muôn màu cuộc sống của chúng tôi xin được kết thúc tại đây. Hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình.
quý vị thân mến và chương trình muôn mò cuộc sống của chúng tôi xin được kết thúc tại đây
Dép lê từ những chiếc quần jean cũ lỗi mốt. Những sản phẩm này không chỉ độc lạ mà còn bắt nhịp.
Xu hướng thời trang tái chế.